Và các bạn, mang trên vai trách nhiệm phải tìm ra kẻ chủ mưu trong các vụ án, dù nạn nhân là ai, chết bởi lý do gì, thì khi nhận được tin báo, cơ quan công an đều lập tức vào cuộc. Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Các đơn vị nghiệp vụ đã khẩn trương tiến hành công tác điều tra ban đầu, đối mặt với những khó khăn, không hiện trường, không dấu vết, không vật chứng, không danh tính nạn nhân.
Nhưng với quyết tâm nhanh chóng làm rõ vụ việc, chuyên án GC 0411 đã được xác lập.
Trong chương trình Hành trình phá án tuần này, chúng tôi xin được chuyển tới quý vị và các bạn quá trình đấu trí nhiều cam go vất vả của Công an tỉnh Hà Nam nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
mương nước này chạy theo hướng đồng tây tiếp giáp thôn lãnh trị xã mộc nam và thôn chuông xã châu giang
Tại hiện trường có hai tảng, một tảng gạch và một tảng đá và có hai cái cọc tre được líu bằng dây dù để đè vào phần mông của nạn nhân thì chúng tôi cho đây là vụ trọng án.
Tử thi đã bị ngâm dưới nước quá lâu, không có giấy tờ tùy thân và tài sản.
Nhưng trang phục trên người khá ăn diện nên có thể là người từ địa phương khác đến.
Mở rộng khu vực hiện trường, trong đêm tối nhưng đội khám nghiệm vẫn kiên trì tìm kiếm những dấu vết hay hung khí mà hung thủ đã bỏ lại sau khi gây án.
Có thể nạn nhân bị cướp hiếp tại đây. Nhưng do kháng cự lại nên đối tượng đã sát hại rồi giấu xác xuống mương để phi.

Đây là nơi kẻ thù ác đã ra tay hay chúng gây án ở nơi khác rồi mang xác nạn nhân đến đây để dựng hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng?
Kết quả của công tác khám nghiệm là yếu tố hết sức quan trọng giúp tình huống cho công an điều tra vào thời điểm này.
Quá trình khám nghiệm hiện trường thì trước đó thì thời tiết thì có rất nhiều trận mưa.
Công tác phát hiện.
Các dấu vết tại hiện trường đã gần như đã bị xóa sạch.
Khu vực mương nước phát hiện xác nạn nhân nằm giữa cánh đồng lúa, sướng mạ và con chấm của thôn Lãnh Trị.
Gần đó là khu nghĩa trang của xã.
Còn khu dân cư sinh sống cách khá xa nên rất vắng vẻ.
Phải chăng đó chính là địa bàn thuận lợi mà đối tượng đã chọn để gây án?
Một trong những vật chứng thu lượm được sau công tác khám nghiệm đó là tảng gạch đè lên lưng của nạn nhân, có ba mặt ốp gạch men màu trắng đá cũ.
Rất có thể của một hộ dân nào đó phá bỏ khi sửa chữa tường nhà.
Vậy tảng gạch này được lấy từ khu vực nào? Có liên quan gì đến hiện trường vụ án?
Khi một điều tra viên tìm đến khu vực xóm 6 của thôn Lãnh Trì đã thu thập được một số thông tin quan trọng.
Qua công tác rà soát địa bàn mở rộng khu vực hiện trường ra thì chúng tôi phát hiện tại khu vực đầu làng của thôn Lảnh Trì.
Tại một nhà dân có miếng bê tông giống như miếng bê tông đã đè lên xác nạn nhân.
Thì qua tìm hiểu xác minh thì chủ nhà dân đấy đã cung cấp.
Cách đây khoảng 6 tháng thì nhà ta có phá cái khu vực công trình phụ và bếp ra và để người ta xây mới.
Thì cái tảng bê tông người ta có để ba tảng bê tông ở trước cửa cổng.
Thì nay bây giờ ra thì người ta xác định là có mất một miếng bê tông như vậy.
Việc xác định được vị trí tảng gạch gần khu vực hiện trường vụ án vẫn chưa hé mở thêm điều gì cho công tác điều tra.
Chính vì vậy, các cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hà Nam phải tiếp tục rà soát.
Những chi tiết khác của công tác khám nghiệm.
Do tử thi bị ngâm nước quá lâu, đang trong giai đoạn phân hủy, khuôn mặt bị biến dạng, không còn thu được dấu vân tay.
Vì vậy, việc xác định danh tính nạn nhân trở nên bế tắc.
Dấu vết tại hiện trường gần như bị xóa sạch do cơn mưa lớn trước đó vài ngày.
Đội khám nghiệm chỉ có thể thu được một số mẫu phẩm để sau này phục vụ so sánh.
Truy nguyên trong công tác khám nghiệm gen cần thiết.
Để xác định rõ nguyên nhân tử vong và cơ chế hình thành các tổn thương của người xấu số.
Cơ quan điều tra đã tiếp tục gửi trưng cầu giám định tới trung tâm pháp y của tỉnh Hà Nam.
Việc giải phẫu tử thi được tiến hành cẩn trọng.
Ở phần đầu có nhiều vết rách da hình chữ U.
Có ba cạnh bằng nhau, kích thước 2,3 cm.
Phía bên trong hộp sọ có nhiều vết lúng, vỡ xương.
Tại bản kết luận giám định pháp y tử thi đã kết luận.
Đa chấn thương vùng đầu, mặt.
Nguyên nhân chính dẫn đến tử vong của nạn nhân.
Là chấn thương sọ não nặng.
Xác định có dấu hiệu tội phạm.
vào ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn mười một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp trong toàn đơn vị.
Đứng trước vụ án khá phức tạp.
Không danh tính người bị hại.
Hiện trường nên việc xác định động cơ gây án của hung thủ.
Bắt nguồn từ mâu thuẫn cá nhân.
Do tình ái hay đơn thuần là giết người cướp của?
Vẫn là bài toán chưa có lời giải cho các điều tra viên.
Sau khi nghe báo cáo về công tác nắm tình hình.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các tổ công tác.
Triển khai theo nhiều hướng điều tra.
Bên ngoài của nạn nhân.
Áo thì màu da báo.
Quần thì mặc theo kiểu dạng váy lửng bằng bò bóng.
Chân thì đi tất.
Móng chân móng tay thì đều sơn.
Đầu thì đầu tém.
Mặt thì biến dạng hết.
Khi chúng tôi khám nghiệm.
Ngay pháp y cũng xác định.
Thì chúng tôi cũng cho rằng là.
Nạn nhân mà biến dạng cho nên khả năng nhiều là.
Cô gái trẻ tầm độ tuổi từ 20.
Thế cho nên là.
Cái suy nghĩ ban đầu.
Chúng tôi nghĩ là chắc là phải là các cô gái ở nhà hàng.
Hoặc là làm ăn nơi xa trên đường về.
Thì bị các đối tượng giết hoặc hiếp.
Để đưa đến khu vực hiện trường.
Từ giả thuyết về công việc của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành rà soát các nhân viên nữ.
Làm việc tại các nhà hàng, khách sạn.
Thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý và các tỉnh lân cận.
Xem có ai báo mất tích.
Hay vắng mặt nhiều ngày.
Chưa quay lại làm việc hay không.
Thậm chí, những tiếp viên nữ thường lui tới các quán karaoke.
Hay gội đầu tẩm quất cũng được ra soát hết sức kỹ lưỡng.
Nhưng mọi cố gắng của nhiều tổ công tác.
Vẫn chưa thu được kết quả nào khả quan.
Bắt đầu là có thể là giết cướp.
Có thể là giết vì mục đích nội dung tình ái.
Có thể là mâu thuẫn cá nhân.
Nhưng bởi vì tại sao chúng tôi có những cái lọc là.
Nếu mà giết về tài sản thì đương nhiên tài sản.
Chị mang trên người là ít nhất cái dây chuyền cũng không mất.
Và cái tình ái thì cũng chưa có chứng minh.
Thì cái căn cứ để chúng tôi chụp.
Thì là đương nhiên phải là những đối tượng.
Thứ nhất là phải hoạt động xã hội.
Chứ không thể là bó gọn ở trong cái địa bàn.
Của cái xã được, làm ăn thuần túy được.
Chính vì vậy nên là chúng ta đã mở rộng.
Cái địa bàn và thông tin rộng rãi.
Cái việc truy tìm vật.
Cái truy tìm tung tích nạn nhân trên 63 tỉnh thành.
Cũng như là các địa bàn xung quanh.
Để tìm cái tung tích này.
Xác định hướng điều tra chính của vụ án.
Là phải làm rõ được danh tính nạn nhân.
Cơ quan điều tra hy vọng nhiều.
Vào thông tin từ những trường hợp mất tích.
Của các địa phương trên cả nước.
Nhiều ngày đã trôi qua.
Và rồi một tia hy vọng lóe lên.
Khi công an tỉnh Hà Nam bất ngờ nhận được.
Nguồn tin của công an tỉnh bạn.
việc qua xác minh công an phường quang trung và thành phố hà nam
Công an phường Quang Trung của thành phố Hưng Yên.
Có xác định là có một cái trường hợp.
Ở trên địa bàn thì có một cái chị.
Chị quê ở.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có đến đấy thuê phòng.
Sau đó ở được 2-3 ngày thì đến ngày 3 tháng 4.
Là chị đi đâu hiện để lại.
Đồ đạc, tài sản tư trang.
Thì mới đầu nhận tin thì.
Công an phường Quang Trung cho biết là.
Theo như chủ khách sạn cho biết thì.
Chị này có mặc cái quần áo.
Và các thứ đặc điểm tư trang là tương tự.
Nhưng mà sau khi nhận được tin bác.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã cử cán bộ tiến hành xuống xác minh.
Thì qua xác minh thì xác định là.
Về cái chiều cao.
Cũng như về một số cái đặc điểm nhân dạng.
Chị là mặc dù có cái đặc điểm cái quần áo tương tự.
Như là chiều cao, cân nặng cũng như độ tuổi.
Thì nó không đúng với cái tầm đấy.
Những ngày sau đó vẫn có thêm vài trường hợp.
Báo mất tích ở các tỉnh như Yên Bái.
Bắc Giang tới cơ quan điều tra.
Nhận diện người thân.
Nhưng kết quả vẫn không phải là nạn nhân.
Trong vụ án, công việc dường như mò kim đáy bể.
Nhưng ban chuyên án vẫn không chịu bỏ tay.
Tổ trinh sát tiếp tục tiếp cận.
Những người chạy xe ôm gần khu vực hiện trường.
Để nắm thêm nguồn tin.
Về những khách hàng họ đã chở.
Xem ai có ngoại hình mô tả.
Gần giống với người bị sát hại hay không.
Đến ngày 27 tháng 4.
Thì chúng tôi nhận được một cái thông báo.
Của Cục xuất nhập cảnh gửi cho công an các địa phương.
Có một người Trung Quốc.
Là nữ giới.
Nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày mùng 8 tháng.
Tư thì chúng tôi thấy rằng.
người này sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Thì nó hơi vênh với.
Cái ban đầu ở hiện trường.
Bởi vì người phụ nữ này đã bị biến dạng.
Nạn nhân là bị biến dạng.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là chúng tôi muốn được.
Thông tin của gia đình.
Một nạn nhân ở bên Trung Quốc.
Hoặc những người làm ăn với lại gia đình.
thông tin từ công an
Cục xuất nhập cảnh cho biết.
Đơn trình báo tìm người mất tích.
Do vợ chồng anh Chính và chị Tú Anh.
Có địa chỉ tại khu tập thể Đồng Tàu.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Gửi tới với nội dung trình báo.
Về một người bạn quen thân với gia đình anh.
Là người Trung Quốc.
Nhưng sau khi nhập cảnh về Việt Nam.
Có hẹn gặp nhưng đột nhiên mất liên lạc nhiều ngày nay.
Gặp được chị Tú Anh.
Thì chúng tôi lại tiếp tục.
Được chị Tú Anh cung cấp là.
Cái mối quan hệ.
Mà khi chị Tiên mà.
Sang Việt Nam thì chị thường.
Ở cái khu vực bến xe Gia Lâm.
Quận Long Biên.
Quyết tâm lần theo manh mối mới được cung cấp.
Một tổ công tác của công an tỉnh Hà Nam.
Tức tốc lên đường.
Phối hợp với công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ra soát toàn bộ các nhà nghỉ.
Khách sạn trên địa bàn huyện.
Nơi có thể chị Tiên đã lưu trú.
Mặt khác, thông qua Cục xuất nhập cảnh.
Mời gia đình chị Tiên sang làm việc.
Với cơ quan điều tra để nhận diện người thân.
Thì ban đầu chúng tôi cho nhận diện ảnh.
Thế và thông qua cái nhận diện ảnh này.
Thì anh chồng.
Thế và người con.
Nhận là tương đối giống.
Tương đối giống.
Thì chính vì lẽ đó mà chúng tôi cũng.
Thông qua cái biện pháp lấy toàn bộ.
Tất cả những cái.
Và của em ruột chị Tiên.
Để đề nghị Viện Khoa học Hình sự.
Phải xác định đó chính là nạn nhân Kim Sơn Tiên.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Tại Chiết Giang, Trung Quốc.
Danh tính nạn nhân.
Đã được làm sáng tỏ, nhưng lý do.
Nào dẫn đến cái chết thương tâm của chị.
Vẫn còn nhiều uẩn khúc.
Những người thân của chị Tiên.
Cho biết mỗi khi sang Việt Nam.
Chị thường tìm mối giao dịch bán.
Các mẫu hàng là loại túi ni lông.
Đựng sữa đậu nành tại thị xã Từ Sơn.
Tỉnh Bắc Ninh.
Nhưng khi trinh sát tiếp xúc với.
Chủ cơ sở sản xuất này.
Anh ta lại cho biết.
Chỉ gặp chị Tiên có một lần.
Do một người chạy xe ôm.
Chở đến cách đây vài tháng.
Vì giá cả hợp lý hơn.
Trong nguồn hàng khác mà cơ sở này.
Đã lấy nên anh đã phải lấy.
Vài tấn hàng của chị Tiên.
Họ thanh toán theo kiểu gối đầu.
Sau mỗi lần giao dịch.
Gần đây nhất, chủ cơ sở này đã thu xếp được.
600 triệu đồng, hẹn thanh toán.
Cho chị Tiên trước khi nhập đợt hàng mới.
Nhưng chưa thấy chị cho người đến lấy.
Trong quá trình.
Hùng về thanh toán.
Hùng được một vài lần thì.
Còn sau hôm hùng.
Có dắt Tuyên về giới thiệu.
Bên nhà máy.
Thì mình cũng chỉ biết là Hùng giới thiệu thôi.
Còn thực ra là mình cũng không.
Ai mà cũng không biết tiếng.
Nên là Tiên cũng không biết tiếng Việt.
Nên hai người nói chuyện là cũng.
Không biết đều thông qua.
Hùng phiên dịch thôi.
Rời khỏi Bắc Ninh.
Dù trời đã nhá nhem tối.
Nhưng sau khi xin ý kiến chỉ đạo của ban chuyên án.
Mũi trinh sát đã khẩn trương.
Tới làm việc với công an quận Long Biên, Hà Nội.
Cơ quan điều tra nhận định.
Chị Tiên mỗi lần sang Việt Nam.
Thường hay lưu trú tại địa bàn quận Long Biên.
Vậy rất có thể.
Người đàn ông tên Hùng chạy xe ôm quen biết với chị.
Cũng hoạt động trong khu vực này.
Bên cạnh đó.
Chị Tiên sau khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Thông qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Lúc 12 giờ trưa ngày 8 tháng 4.
Có gọi điện thoại liên lạc với chị Tú Anh.
Nói rằng khi về tới Hà Nội.
Sẽ hẹn gặp.
Nhưng khoảng 17 giờ cùng ngày.
Khi chị Tú Anh liên lạc thì điện thoại của chị Tiên đã tắt.
Không rõ chị ta đã đi đâu.
Bằng phương tiện gì?
Và có phải đi xe ôm của Hùng hay không.
Sáng hôm sau.
Được sự phối hợp giúp đỡ của công an quận Long Biên.
Các trinh sát đã bí mật rà soát.
Và nhận diện đối tượng khả nghi tên Hùng.
Tại khu vực bến xe Gia Lâm.
Nhưng người đó lại có một tên khác nữa.
Vậy Hùng tức là Nguyệt.
Là người có lý lịch như thế nào?
Có phải là đối tượng có quen biết với chị Tiên hay không?
Một thông tin khá quan trọng khác.
Mà các trinh sát được cung cấp.
Người đàn ông đó quê gốc Hà Nam.
Nhưng chưa thể đánh động đến đối tượng.
Khi mối hiểm nguy chưa có căn cứ rõ ràng.
Câu hỏi này của điều tra viên được gửi.
Tới một đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Hà Nam.
Đây là nơi lưu trữ căn cước.
Của công dân trong địa bàn tỉnh.
Và có thể tra cứu những thông tin về tội phạm.
Yêu cầu tra cứu được cán bộ chiến sĩ Trung tâm Thông tin Tội phạm.
Nhanh chóng rà soát.
Kết quả cho biết.
Đối tượng hiểm nghi.
Tên Phạm Thu Nguyệt.
Tên gọi khác là Phạm Mạnh Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Quê quán tại thôn Nha Xá.
Xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Chưa có tiền án tiền sự trong thời gian sống ở địa phương.
Với kết quả này.
Nếu đúng Hùng là thủ phạm.
Cơ quan điều tra được củng cố niềm tin về nhận định ban đầu.
Đối tượng gây án phải là người tại địa phương.
Hoặc thông thạo địa hình.
Mới chọn nơi gây án vắng vẻ như vậy.
Hướng điều tra tập trung nhiều vào đối tượng Hùng.
Qua điều tra xác minh.
Hùng đã rời khỏi địa phương.
Đi làm ăn xa từ rất lâu.
Vậy tại sao hắn có liên quan đến vụ án tại địa phương?
Và nếu gây án.
Liệu còn ai tiếp tay cho hành động tội ác đó hay không?
Ngay từ những kết quả giám định hiện trường ban đầu.
Ban chuyên án đã đánh giá.
Rất có thể đối tượng gây án phải có từ hai đối tượng trở lên.
Mới có thể khuân tảng gạch rất nặng.
Đè lên xác nạn nhân như vậy được.
Đi sâu vào vùng.
Thì chúng tôi xác định đây là một con người.
Đã từng lang thang.
Tại biên giới Trung Quốc.
10 năm trời biết tiếng Trung Quốc.
Thế mà đi sông Hồng thì thời gian gần đây.
Thì có cháu ruột.
Là con bà chị gái, tức là tên là Thành.
Thì hiện nay là thường xuyên đi với cộng.
Tức là đi với Hùng.
Vừa đi chơi vừa đi làm ăn.
Đi đâu là hai cậu cháu đi với nhau.
Thì chúng tôi xác minh hiện nay hai hộ cháu đang.
Trông mẹ đẻ, tức là.
Bà của Thành.
Và là mẹ đẻ của.
Nguyệt Tức Hùng.
Tại thành phố Hưng Yên đang làm bệnh viện.
Thì chúng tôi đi sâu vào.
Thì những ngày đó thì.
Cả hai cậu cháu đều có mặt ở gần khu vực hiện trường.
Từ những nhận định này của ban chuyên án.
Một mũi trinh sát được bố trí mật phục.
Theo dõi di biến động của những đối tượng này.
và chỉ có một tên là thành
như thế nào đây

Đã tốt nghiệp.
Một lớp nghiệp vụ du lịch tại Hà Nội.
Nhưng vẫn chưa đi làm tại đâu.
Gia đình có hai anh em.
Thành là con lớn.
Và hắn cũng chưa từng.
Có tiền án tiền sự.
Thời gian rảnh rỗi nhiều.
Nên Thành cũng có những mối quan hệ xã hội khá phức tạp.
Nhiều công sức, các trinh sát mới xác định được tối tối.

phải tốn rất nhiều công sức
Các trinh sát đã thu thập được nguồn.
tối tối thành thường đuôi tới nhà của cô bạn gái
Ngay lập tức, cơ quan điều tra đã tiến hành niêm phong.
Và tạm giữ những vật chứng quan trọng này.
Tại nhà của bạn gái của Thành.
Để phục vụ công tác điều tra.
Thời điểm thích hợp phá án đã tới.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Ban chuyên án đã lên một kế hoạch rất chi tiết.
Về việc bắt và khám xét.
Chỗ ở của cả hai đối tượng.
Vào cùng một thời điểm.
Nhanh chóng, chính xác.
Nhưng không để hai đối tượng kịp phi tan.
Những vật chứng quan trọng khác của vụ án.
Tổ công tác thứ nhất đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Phạm Minh Thành.
Tại thôn Nha Xá, xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét.
Chỗ ở khẩn cấp của gia đình hắn.
Trước sự chứng kiến của đại diện chính quyền địa phương.
Và sự ngỡ ngàng của những người thân trong gia đình.
Cùng với thời điểm đó.
Tại số nhà 16/987 Ngô Gia Tự.
Phường Đức Giang, quận Long Biên.
Đối tượng Phạm Thu Nguyệt.
Tức Phạm Mạnh Hùng.
Cũng hết sức bất ngờ.
Khi đưa tay vào còng số 8 của cơ quan công an.
Khám xét chỗ ở của Hùng.
Cơ quan chức năng đã thu được thẻ taxi.
Và nhiều tờ tiền giấy Trung Quốc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Hùng đã khai nhận.
Cách đây 4 năm.
Khi sang Việt Nam làm ăn.
Chị Tiên hay đi xe ôm.
Nên quen biết và hay thuê Hùng chở.

Do Hùng biết tiếng Trung Quốc.
Nên chị Tiên đã tin tưởng thuê Hùng đi giao dịch.
Và thu tiền hàng cho chị.
Khi thấy số tiền hàng tại Bắc Ninh.
Có khoảng 600 triệu đồng.
Hùng đã nảy lòng tham muốn giết chị Tiên.
Để chiếm đoạt số tiền này.
Để thực hiện việc đó.
Hùng đã điện thoại rủ Thành.
Và hứa nếu trót lọt.
Sẽ cho Thành tiền mua xe máy và trả nợ cho gia đình.
Ngày 8 tháng 4.
Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Chị Tiên có điện thoại hẹn Hùng.
Ở bến xe Gia Lâm.
để sau đó có điện thoại hẹn hùng

Khoảng 17 giờ.
Khi gặp chị Tiên.
Hùng tạo cớ muốn rủ chị Tiên về thăm mẹ Hùng.
Đang nằm viện ở Hưng Yên.
Chị Tiên đồng ý mà chẳng hề hay biết.
Trước đó Thành đã đi mua búa.
Và đang phục sẵn tại mương nước thôn Lãnh Trị.
Tới địa điểm đã hẹn.
Hai cậu cháu Hùng đã lạnh lùng ra tay.
Sát hại chị Tiên bằng búa đinh.
Sau đó giấu sát xuống mương nước.
Tìm gạch đè lên vùng gáy nạn nhân.
Đóng cọc tre rồi níu dây dù.
Cho xác khỏi phình lên.
Hành vi phạm tội của cậu cháu Hùng.
Thành được cơ quan công an làm rõ.
Việc tước đi sinh mạng của một người vô tội.
Đã không thể dung thứ.
Vậy mà trong sự việc này.
Chị Tiên còn là một người giúp đỡ cậu cháu Hùng rất nhiều.
Chị Tiên từng lo toàn bộ chi phí.
Mời Hùng và Thành sang chơi.
Bên Chiết Giang một thời gian.
Rồi lại tìm việc làm cho Thành tại Trung Quốc.
Thiện tình đó lại bị cậu cháu Thành.
Mang oán trả ân.
Đồng tiền và lòng tham.
Đã làm chúng mất hết tính người.
Đây là một cái vụ án.
Mà chúng tôi thấy rằng là cũng.
Hết sức lên án với cái hành vi.
Mà đối tượng đã gây ra.
Bởi vì với cái đạo nghĩa của cái người Việt Nam ấy.
Thường là uống nước nhớ nguồn.
Thế và một.
Nắm khi đói bằng một gói khi no.
Thế lúc mà cái đối tượng.
Khó khăn nhất thì người ta giúp đỡ.
Thế và khi mà mình đã có những điều kiện nhất định rồi.
Thì lại quay lại hãm hại người ta.
Đấy là một cái mà trái với luân thường đạo lý.
Mà dẫu rằng bị hại là.
Người của bất cứ nước nào.
Thì luật pháp Việt Nam vẫn phải xử lý đối tượng.
Nghiêm đối như là.
Xét hành vi của Phạm Thu Nguyệt.
Là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Coi thường mạng sống của người khác.
Trực tiếp xâm hại đến tài sản.
Tính mạng của chị Tiên.
Hùng đã câu kết chặt chẽ với Thành.
Và quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Hùng là chủ mưu.
Thành giữ vai trò thứ hai trong vụ án.
Vì vậy, với tội danh giết người cướp tài sản.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Mạnh Hùng.
Án tử hình.
Phạm Minh Thành tù chung thân.
Sự nghiêm minh của pháp luật.
Là hồi chuông cảnh báo.
Cho những ai vẫn còn nuôi giả tâm.
Làm việc ác.
Hãy sớm thức tỉnh.
Quay đầu với nẻo thiện.
Khi vẫn còn chưa muộn.

Để phòng ngừa những hậu họa không mong muốn do lòng tham của kẻ khác bất ngờ mang lại.
Khám phá thành công chuyên án này.
Là kết quả sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc.
Và những nỗ lực hết mình.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam.
Huân chương chiến công hạng ba.
Là phần thưởng lớn lao của Chủ tịch nước.
Đã dành tặng cho Công an tỉnh Hà Nam.
Sau vụ án này.
Chương trình Hành trình phá án tuần này.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Hãy đón xem những hành trình phá án khác.
Của lực lượng công an nhân.
Dân trong các chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.